Vâng, thưa quý vị, liên quan tới vụ 40 người Việt trốn khỏi sòng bài Rigua ở tỉnh Canada.
Campuchia, bơi qua sông Bình Di, tỉnh An Giang về Việt Nam.
Và tối qua, toàn bộ 40 người này đã được trở về địa phương.
Trước đó, sau khi bơi qua sông về Việt Nam được người dân và Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang cứu giúp.
Người này được đưa về trung tâm giáo dục cộng đồng xã Đa Phước, huyện An Phú.
Để chăm sóc sức khỏe và lấy lời khai phục vụ cho công tác điều tra.
Tám trong số 40 người này cũng bị xử phạt về hành vi qua lại biên giới quốc gia.
Mà không làm thủ tục xuất cảnh, nhập cảnh theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc, Công an tỉnh An Giang đã xác định được 4 đường dây mua bán người.
Và khởi tố hai đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.